Các quốc gia trên thế giới tiếp tục gia tăng chi tiêu quân sự trong năm 2021, vượt mốc 2.000 tỷ đô la Mỹ, bất chấp ảnh hưởng của suy thoái kinh tế toàn cầu và đại dịch COVID-19.
Theo dữ liệu từ Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, gọi tắt là SIPRI, được công bố vào hôm 25 tháng 4.
Thì tổng chi tiêu quân sự toàn cầu đã tăng 0,7% tính theo giá trị thực vào năm 2021, chạm ngưỡng 2.113 tỷ đô la Mỹ, cao nhất trong lịch sử.
Đây cũng là năm thứ bảy liên tiếp chi tiêu quân sự toàn cầu tăng.
Cho đến nay thì Mỹ vẫn là nước chi tiêu cho quân sự nhiều nhất với 801 tỷ đô la Mỹ được phân bổ cho các lực lượng vũ trang trong năm 2021.
Trung Quốc là nước có chi tiêu quân sự nhiều thứ hai với 293 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,7%, tiếp theo là Ấn Độ, Anh và Nga.